Quý 1 năm 2019, công tác thu hút đầu tư tại các khu công nghiệp của tỉnh Hà Nam đạt hiệu quả cao.
Trong quý thì các khu công nghiệp đã thu hút được 12 dự án đầu tư, 10 dự án FDI và 2 dự án trong nước.
Điều chỉnh tăng vốn cho 6 dự án FDI và 5 dự án trong nước.
Tổng vốn đầu tư cấp mới tăng thêm là 109,7 triệu đô la Mỹ và 1.027 tỷ đồng, đạt 49,8% kế hoạch năm.
Tỉnh Hà Nam cũng thực hiện điều chỉnh tăng vốn đầu tư trong 17 dự án với tổng nguồn vốn 13,4 triệu đô la Mỹ và 998 tỷ đồng.
Đến nay, tại các khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh Hà Nam có 362 dự án đầu tư còn hiệu lực.
Trong đó có 216 dự án FDI và 146 dự án trong nước.
Hiện địa phương này đang đẩy mạnh công tác xúc tiến đầu tư, tập trung thu hút các doanh nghiệp FDI.
Doanh nghiệp lớn trong nước ở các lĩnh vực công nghiệp hỗ trợ, công nghiệp chế biến, chế tạo.
Chú trọng sản phẩm sử dụng công nghệ hiện đại, kỹ thuật tiên tiến, ít ô nhiễm môi trường.
Tập trung phát triển thương mại dịch vụ, nâng cao chất lượng dịch vụ phục vụ hoạt động khu công nghiệp, thu hút đầu tư.